Dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk trong tình trạng nguy kịch. Sau khi nhận được tin.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại